Tiềm năng thu hút đầu tư hợp tác của Việt Nam với các tập đoàn công nghệ lớn.
Tiến độ điều tra một số vụ án đang được dư luận quan tâm.
Giải pháp tháo gỡ khó khăn cho thị trường bất động sản.
Đó là những vấn đề nóng được các cơ quan báo chí quan tâm.
Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 4 diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Trả lời câu hỏi của báo chí về khả năng thu hút đầu tư hợp tác của Việt Nam.
Với các tập đoàn công nghệ lớn, đặc biệt là các tập đoàn bán dẫn.
Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Đỗ Thành Trung cho biết.
Chính phủ đang có các ưu đãi tốt nhất cho lĩnh vực công nghệ thông tin.

Đã đạt được những cái bước tiến rất là tích cực, ngày càng hoàn thiện hơn hệ thống pháp luật và cơ chế chính sách để cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh. Và hiện nay thì chúng ta đang nghiên cứu các cơ chế đặc thù ưu đãi hấp dẫn cho các công ty, đặc biệt công ty công nghệ trong các ngành như bán dẫn, điện tử, chip, vân vân.
Về các vụ án đang được dư luận quan tâm, Trung tướng Tô Ân Sô.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam ông Mai Tiến Dũng.
Cựu Bộ trưởng, cựu Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Liên quan đến vụ án Tập đoàn Phúc Sơn.
Ông Tô Ân Sô cho biết cơ quan điều tra đã tiến hành bắt tạm giam 23 bị can.
Về vụ án tại tập đoàn Thuận An, cơ quan công an đã bắt tạm giam 8 bị can.

ông tô ân sô cho biết cơ quan cảnh sát điều tra bị can lệnh bắt tạm giam ông mai tiến dũng
cựu bộ trưởng cựu chủ nhận văn phòng chính phủ